Phát biểu tại lễ khai giảng, Tổng Bí thư yêu cầu các bộ ngành và học viện cần tích cực thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đại học.
Đây là điều kiện tiên quyết để thực hiện chủ trương giáo dục đào tạo là quốc sách hàng đầu.
Học viện phải tiếp tục đổi mới nội dung và phương pháp đào tạo phù hợp với thời đại của cách mạng công nghiệp và sự bùng nổ thông tin.
Tập trung xây dựng và bồi dưỡng đội ngũ giảng viên đáp ứng yêu cầu đổi mới đào tạo, đổi mới mô hình quản trị đại học.
Thực hiện tự chủ đại học, phấn đấu trở thành trường đại học nghiên cứu hàng đầu trên lĩnh vực nông nghiệp.
Tổng Bí thư chúc thầy cô giáo và sinh viên học viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học mới 2018 2019.
Xứng đáng là trường đại học anh hùng, một trong những ngôi trường đầu tiên của nền giáo dục đại học Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Cuba, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có các buổi hội kiến với các đồng chí.
José Ramón Machado Ventura, bí thư thứ hai Trung ương Đảng Cộng sản.
Và đồng chí Salvador Valdés Mesa, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Các đồng chí Machado Ventura và Valdes Mesa đánh giá cao kết quả hợp tác của hai nước nói chung.
Và của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba nói riêng.
Đồng thời tin tưởng với quan hệ chính trị truyền thống tốt đẹp và tiềm năng to lớn.
Quan hệ hợp tác song phương sẽ có những bước phát triển cụ thể, thực chất trong thời gian tới.
Đặc biệt trong các lĩnh vực như y tế, sản xuất dược phẩm, năng lượng tái tạo, hàng không dân dụng và nông nghiệp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ sự khâm phục trước ý chí kiên cường của Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Để phát triển đất nước và đạt những thành tích ấn tượng, đồng thời tái khẳng định lập trường trước sau như một của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ủng hộ sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của Cuba trong mọi hoàn cảnh.
Đồng thời tóm tắt kết quả hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Ngày 30 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Yên Bái, nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Yên Bái.
Ngày 25 tháng 9 năm 1958, Tỉnh ủy Yên Bái đã long trọng tổ chức lễ tuyên dương các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và các bí thư chi bộ tiêu biểu tỉnh Yên Bái.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
60 mô hình cá nhân điển hình tiên tiến và 128 bí thư tri bộ được vinh danh tại lễ tuyên dương là đại diện cho gần 1.550 tập thể.
Và 1.370 cá nhân đăng ký xây dựng mô hình điển hình tiên tiến, học tập và làm theo Bác trong toàn tỉnh.
Đây chính là những hạt nhân tích cực tiếp tục tuyên truyền, thực hiện có hiệu quả chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Những thành tích kết quả đạt được của 60 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến và 128 bí thư tri bộ tiêu biểu.
Được tuyên dương cũng chính là những người truyền cảm hứng, là hành động thiết thực trong học tập.
và làm theo lời bác dạy nhân kỷ niệm 60 năm người thăm Yên Bái.
Mới đây, Tỉnh ủy Hậu Giang tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục xây dựng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Qua 10 năm thực hiện nghị quyết, Hậu Giang đã thực hiện khá tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Xây dựng tỉnh thành khu vực phòng thủ vững chắc, bảo đảm thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng đã huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tham gia xây dựng cơ sở chính trị vững mạnh trong khu vực phòng thủ.
Trong thời gian tới, Hậu Giang tiếp tục tập trung xây dựng vững chắc các tiềm lực trong khu vực phòng thủ.
Và ra soát bổ sung các kế hoạch sát thực tế, đồng thời nhân rộng các mô hình, điển hình tiên tiến.
Trong sự đấu tranh tố giác tội phạm, xây dựng lực lượng quân sự công an chính quy tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, giữ vai trò nòng cốt trong nhiệm vụ xây dựng khu vực phòng thủ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm 2015.
Cuộc thi được tổ chức nhằm mục đích khuyến khích và xây dựng tinh thần khởi nghiệp trong cộng đồng.
Đồng thời thu hút sự quan tâm hỗ trợ của xã hội và các doanh nghiệp tiềm năng đối với phong trào khởi nghiệp.
Đây là lần thứ ba Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Nhằm khuyến khích tinh thần khởi nghiệp, tìm kiếm, chọn lọc, tôn vinh, góp phần hiện thực hóa ý tưởng, dự án khởi nghiệp.
Ban tổ chức cuộc thi đã tiếp nhận 28 hồ sơ và từ 12 hồ sơ lọt vào chung kết đã chọn ra 6 ý tưởng.
Dự án của tác giả và nhóm tác giả để trao giải thưởng do Ủy ban Nhân dân tỉnh và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh trao tặng.
Trong đó có 3 tác giả, nhóm tác giả được chọn ươm tạo khởi nghiệp.
Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế Phan Ngọc Thọ cam kết sẽ lập quỹ mạo hiểm để hỗ trợ cho các ý tưởng.
Dự án triển khai gặp rủi ro và kêu gọi giới trẻ mang trí thức của mình tham gia cuộc thi dịch vụ đô thị thông minh sắp triển khai.
Còn tại tỉnh Hải Dương.
Diễn đàn doanh nghiệp phối hợp với tỉnh đoàn Hải Dương, Hiệp hội Doanh nghiệp Hải Dương tổ chức lễ phát động chương trình khởi nghiệp cho thanh niên.
Sinh viên Hải Dương năm 2018 với chủ đề Chúng tôi khởi nghiệp như thế nào. Gần
Sinh viên đến từ các trường đại học cao đẳng, các doanh nhân trẻ trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã được giao lưu.
Chia sẻ kinh nghiệm, kinh doanh từ các nhà lãnh đạo, những doanh nhân thành đạt, cố vấn khởi nghiệp.
Nhân dịp này, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Hải Dương đã ký kết hợp tác hỗ trợ khởi nghiệp với báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Ban tổ chức chương trình một khóa đào tạo khởi sự doanh nghiệp, một khóa đào tạo các cố vấn, huấn luyện viên trong năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Địa phương này đang có nhiều chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp chuyển dần từ trồng rừng gỗ nhỏ sang trồng rừng gỗ lớn.
Nhằm khuyến khích mở rộng nâng cao giá trị kinh tế rừng.
Ngay sau khi có chủ trương này, người trồng rừng ở các huyện miền núi của tỉnh đã liên kết thành mô hình hợp tác xã phát triển rừng gỗ lớn.
Gắn với đẩy mạnh chế biến gỗ sau thu hoạch. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hợp tác xã Nông nghiệp Hiệp Thuận ở xã Hiệp Thuận, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam hoạt động trong lĩnh vực trồng rừng gỗ lớn.
Và chế biến gỗ ra đời đầu tiên ở tỉnh Quảng Nam.
Với tổng diện tích khoảng 750 hectare rừng keo gỗ lớn để phục vụ cho việc sơ chế gỗ cây thành gỗ miếng.
Cung cấp cho các nhà máy sản xuất gỗ ghép thanh công nghiệp.
Hợp tác xã dành gần 6.000 m2 đất để ươm và cung cấp nguồn cây giống cho người dân với giá thấp hơn thị trường. Gỗ lớn là mình trồng để phải được 7 năm trở lên mình mới khai thác. Mà trong cái gỗ dăm thì họ có trồng 4 năm đến năm.

Giống này là giống nhập ngoại, toàn bộ là giống hạt nhập ngoại từ Úc.
Theo tính toán, một hectare trồng keo nguyên liệu thông thường sau 5 năm bình quân thu được từ 40 đến 45 triệu đồng.
Nhưng nếu người trồng keo gỗ lớn trong vòng 7 năm sẽ thu được 150 triệu đồng.
Hiện nay, việc công nhận cấp chứng chỉ tiêu chuẩn rừng quốc tế FSC đối với người trồng rừng gỗ lớn có ý nghĩa quan trọng.
Giúp xác định được nguồn gốc gỗ hợp pháp, từ đó sản phẩm gỗ chế biến có thể xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Chúng tôi phát triển trồng rừng gỗ lớn là song song với việc sẽ thúc đẩy cái cấp chứng chỉ rừng FSC.
Và phấn đấu là từ nay đến năm 2020 thì đạt 6.000 hecta, trong đó là hiện có là được 2.300 hecta rồi.
Chúng tôi cố gắng là kết nối các doanh nghiệp đầu tư vào cái lĩnh vực trồng rừng gỗ lớn này.
Đi kèm với đó là đầu tư nhà máy chế biến, đầu tư vườn ươm để mà.
Làm sao giúp tiêu thụ cái gỗ cho nông dân làm ra.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Trên địa bàn tỉnh hiện có hơn 2.300 hectare diện tích trồng rừng gỗ lớn được cấp chứng nhận tiêu chuẩn rừng quốc tế FSC.
Dự kiến đến năm 2025, tổng diện tích trồng rừng gỗ lớn toàn tỉnh đạt hơn 19 ha.
Ngoài việc mở rộng diện tích trồng rừng gỗ lớn, tỉnh Quảng Nam đang thu hút các doanh nghiệp đầu tư xây dựng nhà máy.
Chế biến sâu các sản phẩm từ gỗ gắn với vùng nguyên liệu.
nhằm nâng cao giá trị kinh tế từ rừng.
Bản tin sẽ được tiếp tục với một số thông tin quốc tế.
Thông tin mới nhất về trận động đất kèm theo sóng thần tại đảo Sulawesi, miền trung Indonesia.
Người phát ngôn cơ quan quản lý thiên tai quốc gia Indonesia cho biết.
Lực lượng cứu hộ đang tập trung nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân tại các tòa nhà khách sạn bị sập trong thảm họa thiên tai này.
Tính đến chiều nay, số người thiệt mạng trong thảm họa đã tăng lên 832 người, gần gấp đôi so với con số trước đó.
Theo thông báo của cơ quan quản lý thảm họa quốc gia Indonesia.
Hầu hết số người thiệt mạng đều được ghi nhận tại thành phố Palu.
Người bị thương đang được điều trị tại các bệnh viện và hơn 6.700 người phải sơ tán.
Trong khi đó, người phát ngôn cơ quan quản lý thiên tai quốc gia Indonesia cho biết.
Số người chết tại tỉnh Trung Sulawesi chủ yếu là do bị các.
Tòa nhà sập hoặc bị va đập do sóng thần.
Ước tính số nạn nhân còn tiếp tục tăng cao.
Hiện có 71 người nước ngoài ở khu vực bị ảnh hưởng của động đất, sóng thần.
Họ đều đã an toàn.
Tuy nhiên, 5 người nước ngoài khác hiện chưa có thông tin.
Trong đó có một công dân Hàn Quốc, ba công dân Pháp và một người Malaysia.
Trong số người nước ngoài đã an toàn, Thái Lan có 32 người, Trung Quốc 21 người, Việt Nam 10 người.
Ngoài ra còn có công dân các nước khác như Singapore, Malaysia, Hàn Quốc, Đức, v.v.
Mời.
Công dân Việt Nam hiện đang ở sân bay Palu để sẵn sàng được sơ tán về Jakarta bằng máy bay trực thăng.
Hiện có khoảng 50 đến 60 khách bị cho là vẫn đang mắc kẹt trong đống đổ nát của khách sạn Rara ở thành phố Palu.
Trong đó có một người Hàn Quốc.
Các hoạt động tìm kiếm cứu hộ gặp nhiều khó khăn do không có điện, thiếu các thiết bị máy xúc nặng.
Lực lượng chức năng cho biết sẽ sử dụng ảnh vệ tinh có độ phân giải cao để nghiên cứu, xác định những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Còn tại Nhật Bản.
Nước này cũng đang phải dốc sức ứng phó với siêu bão Trami, cơn bão mạnh cấp 2 trong thang cảnh báo bão 5 cấp độ.
Chiều nay, bão Trami đã đổ bộ vào khu vực đảo chính của Nhật Bản, mang theo mưa lớn và gió mạnh, gây đình trệ giao thông và khiến hàng trăm người phải sơ tán.
Bão Trami đổ bộ vào Nhật Bản khi người dân nước này vẫn đang nỗ lực khắc phục thiệt hại của những đợt mưa bão vừa qua.
Sân bay quốc tế Kansai ở Osaka, miền Tây Nhật Bản đã đóng cửa từ 9 giờ sáng ngày 30 tháng 9.
Tới 4 giờ sáng ngày 1 tháng 10 theo giờ Hà Nội, khiến hơn 1.100 chuyến bay phải hủy.
Tuyến đường sắt phía Tây Nhật Bản cũng thông báo tạm ngừng dịch vụ tại Kyoto, Osaka và Kobe từ sáng ngày 30 tháng 9.
Dịch vụ tàu cao tốc Shinkansen ở giữa thủ đô Tokyo và khu vực miền Tây cũng tạm ngừng phục vụ.
Nhật Bản đã ban hành lệnh sơ tán và cảnh báo sơ tán tới hơn 700.000 hộ gia đình ở miền Tây và miền Nam.
Trong khi hơn 500 hộ dân đang phải chịu cảnh mất điện tại các tỉnh Okinawa và Kagoshima.
Hai khu vực này cũng ghi nhận có 60 người bị thương do ảnh hưởng của mưa bão.
Dự báo bão Trami sẽ ảnh hưởng tới khu vực miền Bắc Nhật Bản vào ngày 1 tháng 10.
Hôm nay, người dân tại khu vực bán tự trị người Kurd miền Bắc Iraq đã tham gia bầu cử quốc hội của khu vực này.
Cuộc bầu cử diễn ra một năm sau khi các nỗ lực giành độc lập với chính quyền trung ương Iraq của khu vực bán tự trị trên không thành công.
Các điểm bỏ phiếu mở cửa từ lúc 8 giờ theo giờ địa phương.
Tức 12 giờ trưa theo giờ Việt Nam đến 18 giờ theo giờ địa phương.
Tức 22 giờ theo giờ Việt Nam.
Do các đảng đối lập tương đối yếu nên Đảng Dân Chủ Người Quốc KDP và Liên minh yêu nước người Quốc PUK.
Nhiều khả năng giành thắng lợi lớn và tiếp tục kiểm soát chính trường khu vực bán tự trị.
Người đứng đầu chính quyền người Kurd ở Iraq Masoud Barzani thuộc đảng KDP được dự đoán sẽ tiếp tục duy trì quyền lực.
Do nội bộ đảng PUK đang bị chia rẽ.
Trong nhiều năm qua, tình trạng chính trị trì trệ.
Công nhân viên không được trả lương và vấn đề tham nhũng đã làm suy yếu niềm tin của người quốc.
Vào nền chính trị của khu vực bán tự trị, khiến cho số lượng cử tri tham gia các cuộc bầu cử gần đây không cao.
Kết quả bầu cử sẽ được công bố trong vòng 72 giờ sau đó. Bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.